Thưa quý vị, liên quan tới vụ án mạng nghiêm trọng khiến ba bà cháu tử vong tại xã Lê Trung, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Lực lượng công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng Thang Phi Hùng, sinh năm 1986.
Trú tại Nà Mẩn, xã Lê Trung, huyện Hòa An về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 4, đối tượng Hùng đã dùng xà beng tấn công khiến bà Đoàn Thị Loan, 63 tuổi, chết tại chỗ.
Hai cháu 7 tuổi và 3 tuổi chết trên đường đưa đi cấp cứu. Cả ba nạn nhân ở cùng xóm với hung thủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng triển khai lực lượng và bắt giữ được đối tượng và tang vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Thang Phi Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Hùng có tiền sử bệnh tâm thần và có tên trong danh sách theo dõi tại cơ sở y tế địa phương.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.